các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hiệu quả của hai loại vaccine Pfizer và Moderna sau mũi tiêm thứ ba trong việc giảm tỷ lệ nhập viện là 91% trong 2 tháng đầu tiên.
Tuy nhiên, con số này sẽ giảm xuống 78% vào tháng thứ tư. Kết quả nghiên cứu được công bố ngày 12 tháng 2 theo AFP.
Khả năng bảo vệ do vaccine mRNA mang lại sẽ suy yếu dần trong những tháng sau khi tiêm mũi thứ ba.
Phát hiện mới này củng cố tầm quan trọng của việc xem xét thêm các liều tăng cường.
Để duy trì hoặc cải thiện khả năng bảo vệ, các nhà nghiên cứu kết luận.
Nghiên cứu mới dựa trên hơn 241.204 trường hợp phải đến các phòng khám khẩn cấp.
Và 93.408 trường hợp nhập viện do COVID-19 trong khoảng thời gian từ ngày 26 tháng 8 năm 2021 đến ngày 22 tháng 1.
Trước đó, phát biểu tại cuộc họp giao ban ở Nhà Trắng hôm 9 tháng 2.
Cố vấn y tế hàng đầu của Tổng thống Joe Biden, Anthony Fauci, cho biết.
Có khả năng liều thứ tư sẽ cần thiết hơn.
Cho một nhóm nhỏ những người có phản ứng miễn dịch kém, chẳng hạn như người già và người suy giảm miễn dịch.
Trong một diễn biến khác, hôm 11 tháng 2, Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm FDA.
Đã cấp phép cho một phương pháp điều trị bằng kháng thể mới có tên Bebtelovimab.
Do công ty dược phẩm Lilly nghiên cứu.
Thuốc được sử dụng dưới dạng tiêm vào tĩnh mạch và có thể dùng để điều trị COVID-19.
Từ nhẹ đến trung bình ở những người từ 12 tuổi trở lên.
Dữ liệu từ một thử nghiệm lâm sàng cho thấy.
Thuốc hứa hẹn có khả năng chống lại biến chủng Omicron mạnh mẽ.
Hiệu quả bảo vệ của mũi tăng cường vaccine phòng COVID-19 do các hãng Pfizer và Moderna phát triển.
Sử dụng công nghệ mRNA sẽ giảm đáng kể sau 4 tháng được tiêm.
Song vẫn có hiệu quả để làm giảm khả năng bệnh biến chuyển nghiêm trọng hơn.
Hiệu quả bảo vệ của mũi tăng cường vaccine phòng COVID-19 do các hãng Pfizer và Moderna.
Phát triển sử dụng công nghệ mRNA sẽ giảm đáng kể sau 4 tháng được tiêm.
Song vẫn có hiệu quả để làm giảm khả năng bệnh biến chuyển nghiêm trọng hơn.
Đây là kết quả nghiên cứu mới được Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh CDC.
Thực hiện và công bố vào ngày 11 tháng 2.
Đến nay, nhiều nghiên cứu đã chỉ ra hiệu quả của vaccine phòng bệnh giảm.
Sau khi đã tiêm hai mũi vaccine, nhưng chưa có nhiều nghiên cứu về thời gian duy trì hiệu quả của mũi tăng cường, mũi thứ.
Nghiên cứu mới được CDC thực hiện dựa trên các dữ liệu thu thập về hơn 241.204 người đến thăm khám.
Tại các khoa cấp cứu hoặc khoa điều trị khẩn cấp và 93.400.

Hiệu quả của vaccine được đánh giá bằng cách so sánh tỷ lệ mắc COVID-19 ở những bệnh nhân đã tiêm phòng và chưa tiêm phòng, kết hợp với việc sử dụng các phương pháp phân tích dữ liệu dựa trên các thông số như thời gian mắc bệnh, khu vực sinh sống, độ tuổi và mức độ lây nhiễm ở địa phương và các đặc điểm bệnh lý của bệnh nhân để có được kết quả tổng hợp.
Kết quả nghiên cứu mới của CDC chỉ ra, trong giai đoạn làn sóng dịch do biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19.
Hiệu quả bảo vệ của vaccine trước nguy cơ phải cấp cứu hoặc điều trị khẩn cấp là 87% trong vòng 2 tháng sau khi tiêm mũi tăng cường, nhưng giảm xuống còn 66% trong tháng thứ tư.
Hiệu quả bảo vệ trước nguy cơ nhập viện là 91% trong 2 tháng đầu sau tiêm, nhưng giảm xuống 78% vào tháng thứ tư sau khi tiêm. Theo bà Kristen Nolan, người phát ngôn của CDC Mỹ, việc tiêm thêm mũi.
Tăng cường vẫn an toàn và tiếp tục có hiệu quả cao để ngăn tình trạng bệnh biến chuyển nặng hơn. Các tác giả kết luận về việc phát hiện ra hiệu quả của mũi tăng cường vaccine mRNA giảm trong vài tháng sau tiêm sẽ củng cố thông tin để quyết định về việc tiêm mũi thứ tư nhằm duy trì hoặc cải thiện hiệu quả của vaccine phòng bệnh.
Trước đó, phát biểu trong cuộc họp báo về tình hình dịch COVID-19 tại Mỹ trong tuần.
Cố vấn dịch bệnh Nhà Trắng, tiến sĩ Anthony Fauci cho biết, nhiều khả năng những người có hệ miễn.
cố vấn dịch bệnh nhà trắng tiến sĩ nguyễn văn nguyễn cố vấn dịch bệnh nhà trắng tiến sĩ nguyễn
cố vấn dịch bệnh nhà trắng tiến sĩ nguyễn văn nguyễn cố vấn dịch bệnh nhà trắng tiến sĩ nguyễn
cố vấn dịch bệnh nhà trắng tiến sĩ nguyễn cố vấn dịch bệnh nhà trắng tiến sĩ nguyễn
cố vấn dịch bệnh nhà trắng tiến sĩ nguyễn cố vấn dịch bệnh nhà trắng tiến sĩ nguyễn cố vấn dịch bệnh nhà trắng tiến sĩ nguyễn
Trước cuộc họp của Ủy ban Cố vấn vào tuần tới.
Tuy nhiên, ngày 11 tháng 2, FDA cho biết cuộc họp đã bị hoãn lại.
Nghiên cứu của Đại học Y tế và Phúc lợi Quốc tế Nhật Bản cho thấy.
Uống rượu có thể làm giảm lượng kháng thể trung hòa sản sinh.
Sau khi tiêm liều vaccine COVID-19 thứ ba.
Nghiên cứu của Đại học Y tế và Phúc lợi Quốc tế Nhật Bản cho thấy.
Uống rượu có thể làm giảm lượng kháng thể trung hòa sản sinh.
Sau khi tiêm liều vaccine COVID-19 thứ ba.
Đây là công trình quy mô lớn đầu tiên của Nhật Bản.
Tìm hiểu về tác động của rượu bia đối với hiệu quả vaccine.
Theo nghiên cứu do Phó giáo sư Resto Fujita và đồng nghiệp thực hiện.
Mức độ kháng thể của người uống rượu sau tiêm vaccine.
Thấp hơn 15% so với người không uống rượu.
Công trình bắt đầu từ tháng 11 năm 2021.
Gồm 1.000 tình nguyện viên tại Đại học Y tế và Phúc lợi Quốc tế Nhật Bản.
Cuộc khảo sát mới đây gồm 187 người từ 21 đến 77 tuổi.
Họ đã tiêm hai liều vaccine COVID-19 từ tháng 3 đến tháng 5 năm ngoái.
Và tiêm liều Pfizer nhắc lại vào tháng 12 năm 2021.
102 tình nguyện viên uống rượu sau tiêm.
Ba người không uống rượu và hai người không trả lời khảo sát.
Các nhà khoa học xem xét sự hiện diện kháng thể trong máu họ.
Trong đó, nồng độ kháng thể trung hòa đặc hiệu ngăn ngừa virus.
Kết quả, mức độ kháng thể giữa nam và nữ không có sự chênh lệch.
Những người hút thuốc cũng có lượng kháng thể thấp hơn so với những người không hút thuốc.
Những tác động của thuốc lá nhỏ hơn so với việc uống rượu.
Nhìn chung, rượu bia được cho là có ảnh hưởng tiêu cực đến khả năng tăng cường miễn dịch sau tiêm vaccine.
Fujita cho biết, với những người tiêm chủng COVID-19.
Thói quen uống rượu dường như hạn chế khả năng gia tăng kháng thể.
Bởi nó làm giảm chức năng gan, tạo gánh nặng cho đường ruột.
Nơi tập trung đến 70% tế bào miễn dịch.
Mức độ kháng thể của 187 người.
Trong khảo sát tăng trung bình khoảng 34 lần sau khi tiêm nhắc lại.
Các chuyên gia cũng phát hiện kháng thể ở trẻ tuổi cao hơn so với người già.
Ông Fujita nhận định, hiệu quả kháng thể ở người cao tuổi thấp hơn so với người trẻ.
Dù đã tiêm chủng, nhưng sẽ tăng đến ngưỡng an toàn đến khi tiêm nhắc lại.
Hiện Nhật Bản đang đối mặt với đợt bùng phát COVID-19 cao chưa từng thấy.
Chủ yếu do sự lây lan của biến chủng Omicron.
Tiến độ tiêm liều vaccine tăng cường của nước này khá chậm.
Vào tháng 1, 2 tháng sau khi triển khai.
Khoảng 30% người đủ điều kiện được tiêm liều thứ ba.
Còn nhiều điều các nhà khoa học chưa rõ về ảnh hưởng của Omicron.
Lên nồng độ kháng thể sau khi tiêm.
Song họ cho rằng liều thứ ba hiệu quả ngăn ngừa các triệu chứng nghiêm trọng do mắc COVID-19.
Thưa quý vị, việc tiêm thêm mũi vaccine tăng cường vẫn là an toàn.
Và tiếp tục có hiệu quả cao để ngăn tình trạng bệnh biến chuyển nặng hơn.
Các nghiên cứu kết luận việc phát hiện ra hiệu quả của mũi tăng cường vaccine mRNA.
Giảm trong vài tháng sau.
Tiêm sẽ củng cố thông tin để quyết định về việc tiêm mũi thứ tư.
Nhằm duy trì hoặc cải thiện hiệu quả của vaccine phòng bệnh.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi
xin chào và hẹn gặp lại